Nhằm góp phần nâng cao năng lực chẩn đoán, xử trí bước đầu một số bệnh lý tim mạch cho các bác sĩ.
Các tuyến y tế cơ sở tại thủ đô Hà Nội và giảm thiểu tình trạng quá tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Mới đây, Bệnh viện Tim Hà Nội đã tổ chức buổi hội chẩn trực tuyến.
Hỗ trợ chuyên môn cho nhiều bệnh viện và trung tâm y tế.
Trong buổi hội chẩn, Bệnh viện Tim Hà Nội kết nối trực tuyến cùng năm đầu cầu.
Bao gồm Bệnh viện Đa khoa Sơn Tây, Bệnh viện Đa khoa Chương Mỹ, Bệnh viện Đa khoa Ba Vì.
Trung tâm Y tế Thanh Oai, Trung tâm Y tế Tây Hồ và 91 bác sĩ tham gia.
Các đầu cầu lần lượt trình bày bệnh án của những ca bệnh tim mạch phức tạp với nhiều bệnh lý nền.
Đưa ra chẩn đoán và hướng điều trị của cơ sở cho những bệnh nhân này.
Từ đó, các bác sĩ chuyên khoa đầu ngành tại Bệnh viện Tim Hà Nội sẽ cùng thảo luận với các bác sĩ tuyến dưới.
Và đưa ra những đóng góp cụ thể mang tính chuyên môn nhằm giúp các y bác sĩ tuyến dưới kịp thời điều trị đúng hướng.
Cho các trường hợp bệnh nhân được hội chẩn trực tuyến.
Với tổng số 16 buổi trong chuỗi hội chẩn trực tuyến, các bác sĩ tại Bệnh viện Tim Hà Nội kỳ vọng sẽ đóng góp.
Chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm trong lĩnh vực tim mạch cho các cán bộ y tế tuyến dưới.
Nhằm không ngừng nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe tim mạch cho người dân trên địa bàn Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.